Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lào Cai tồn tại nhiều các lối đi tự mở cắt ngang với đường sắt.
Các lối tự mở này đã hình thành từ nhiều năm, tập trung tại các điểm đông dân cư và thường xuyên có người qua lại.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Hàng chục năm nay, bà Trần Thị Thơm cùng nhiều hộ dân tại thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng đã quen với việc di chuyển qua lối mở giao cắt.
Với đường sắt ngay trước nhà. Biết là nguy hiểm vì đoàn tàu có thể đến bất cứ lúc nào.
Nhưng theo bà Thơm, đây là lối đi ngắn nhất và tiện nhất để sang bên kia đường.
Đi qua đường tàu thì chúng tôi cũng thấy nguy hiểm lắm. Thế nhưng mà chỉ vì là phải sang hàng xóm hoặc là đi đưa cháu đi học.
Cho nó tiện đường sang bên đây, đường bên kia thì là chúng tôi phải đi thôi.
Nếu mà không đi thì lại phải đi ngược hoặc đi xuôi dưới kia thì nó xa.
Lào Cai hiện có
89 điểm giao cắt đường bộ với đường sắt, trong đó có 177 lối đi tự mở.
Việc di chuyển qua những đoạn đường này hoàn toàn do người qua đường tự quan sát.
Dù đã có những tai nạn giao thông đường sắt để lại hậu quả rất nghiêm trọng.
Thế nhưng phương án xử lý các lối mở này vẫn còn rất khó khăn.
Đi qua thì chả biết thế nào được, vì đi qua đường tàu này thì thực ra là nó gồ ghề này đi.
Có khi chuyện đổ xe rất là chuyện bình thường.
Có tàu đến thì bỏ đấy thôi chứ còn cũng chả biết là sao được.
Đối với cái này chúng tôi sẽ thường xuyên tăng cường và tuyên truyền cho người dân.
Trong cái vấn đề là đảm bảo an toàn, tự đảm bảo an toàn.
Qua thôi là thôi. Bây giờ thực ra để quản lý cụ thể thì chưa có cái biện pháp thực hiện.
Dù biết là nguy hiểm, nhưng hàng nghìn hộ dân sinh sống dọc theo các tuyến đường sắt.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai vẫn phải chấp nhận khi di chuyển qua các lối giao cắt.
Rủi ro không ai biết trước, nhưng nếu không đi qua đường sắt thì cũng chẳng còn lối nào để đi thuận tiện hơn.